Liên quan tới vụ giết người xảy ra tại tổ 4 ấp 1 xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom.
Vào ngày hôm nay ngày 24 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can 13 đối tượng.
Đều trú tại tỉnh Gia Lai về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 10 tháng 4, tại ấp 1 xã Song Chầu, huyện Trảng Bom.
Xảy ra vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên dẫn đến anh Rama Phan sinh năm 2001 tỉnh Gia Lai tử vong.
Sau khi xảy ra sự việc, công an huyện Trảng Bom nhanh chóng phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra và truy bắt các đối tượng gây án.
Đến dạng sáng ngày 13 tháng 4, lực lượng công an đã bắt giữ 13 đối tượng và thu giữ tăng vật liên quan.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định nguyên nhân dẫn đến vụ giết người là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Liên quan tới hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, mới đây Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy phối hợp cùng công an huyện Mường Khương và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai.
Đã bắt giữ thành công một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin cùng 4 kg ma túy đá.
Cụ thể vào khoảng 15 h 30 phút ngày 23 tháng 4, tại khu vực đường quốc lộ 4D thuộc địa phận thôn Giáp Cư.
Xã Lùng Vai, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, lực lượng chức năng đã tiến hành mật phục bao vây.
Và bắt giữ thành công đối tượng Giàng Xeo Chúng, chú tại xã Thanh Bình, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Khi đối tượng này đang có hành vi vận chuyển trái phép 8 bánh heroin và 4 kg ma túy đá.
Bước đầu Giàng Xeo Chúng khai nhận mang số ma túy trên xuống thành phố Lào Cai để bán cho một đối tượng không rõ tên tuổi để kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và thu giữ hàng nghìn bình khí N2O hay còn gọi là khí cười.
Tại các cơ sở sang chiết chui chuyên phục vụ các quán karaoke, quán bar trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Và các địa phương lân cận.
Vào ngày 23 tháng 4, tổ công tác công an thành phố Hải Phòng bất ngờ kiểm tra một cơ sở sản xuất tại lô 9.
Phường Đằng Hải, quận Hải An, phát hiện cơ sở này đang có hành vi sang chiết khí bình khí cười.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ gần 1.200 bình kim loại có kích thước và màu sắc khác nhau.
Nhiều máy phục vụ cho việc sang chiết, 8 cân điện tử cùng các tân vật khác.
Đại diện cơ sở không xuất trình được giấy phép kinh doanh, không có hóa đơn giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ loại khí trên.
Trước đó tại khu vực phường Đăng Lâm, quận Hải An và quận Đồ Sơn, công an thành phố Hải Phòng cũng phát hiện và thu giữ gần.
liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng liên hoàn giữa ba ô tô là một người chết và tám người bị thương
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng liên hoàn giữa ba ô.

Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương điều tra và bước đầu xác định lái xe dương tính với ma túy.
lái xe huỳnh văn phong bốn mươi chín tuổi ở tỉnh bà rịa vũng tàu điều khiển đầu kéo xe bồn

Đến chiều nay ngày 24 tháng 4 có 6 người đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đặng Thùy Trâm.
Hai người bị thương nặng chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Hiện các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.
Được biết, những người bị tai nạn là họ hàng đang từ Khánh Hòa về Quảng Ngãi dự đám giỗ.
Trước đó vào khoảng giờ ngày 24 tháng 4, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc thôn Vĩnh An, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ.
Xe đầu kéo mang biển kiểm soát 50 LD 13354 gây tai nạn giao thông liên hoàn với hai ô tô khách.
Làm một người tử vong tại chỗ và 8 người bị thương.
Vào ngày 15 tháng 3, Việt Nam chính thức đón.
Khách quốc tế, mở cửa hoàn toàn du lịch.
Đây là dấu mốc để toàn ngành du lịch bừng tỉnh sau kỳ ngủ đông, hướng tới giai đoạn phục hồi và khởi sắc.
Nhìn lại sau hơn một tháng mở cửa, thị trường khách du lịch quốc tế đã ghi nhận những tín hiệu khả quan.
Sân bay quốc tế Đà Nẵng trưa ngày 27 tháng 3, 160 hành khách khởi hành từ Singapore là đoàn khách quốc tế đầu tiên quay trở lại thành phố sau hơn 2 năm gián đoạn.
Niềm vui mừng và những cảm xúc đặc biệt đối với cả hành khách.
Và những người tiếp đón.
Trở lại Việt Nam sau hơn 2 năm, ngày hôm nay rất là tuyệt vời. Chúng tôi cảm ơn sự đón tiếp của các bạn.
Đoàn khách Mỹ đầu tiên quay trở lại Hội An với bà Nancy Lacey cũng như nhiều hành khách trong đoàn.
Đây cũng là chuyến đi đầu tiên kể từ thời điểm.
Riêng trong tháng 3 năm 2022, khách quốc tế đến Việt Nam tăng 41,4% so với tháng trước và gấp 2,2 lần so với cùng kỳ năm 2021.
Tính chung quý 1 năm 2022, khách quốc tế đến Việt Nam đạt gần 91.000 lượt người, tăng 89,1% so với cùng kỳ năm trước.
Đến bây giờ có thể khẳng định là chính sách mở cửa du lịch quốc tế của Việt Nam là cởi mở nhất trong khu vực Đông Nam Á.
Hầu như tất cả các nước đều còn có những cái rào cản.
Chính sách này, chính sách nọ, kể cả vấn đề về cách ly khi mà khách vào du lịch tại các quốc gia đó.
Tuy nhiên Việt Nam là hoàn toàn thuận lợi, mọi chính sách đều thông thoáng.
Sự quay trở lại của khách quốc tế bên cạnh sự phục hồi của nguồn khách trong nước đã mang lại bầu không khí đầy hứng khởi tại các điểm đến.
Người dân và du khách được tiếp thêm niềm tin về sự hồi sinh của ngành du lịch.
Vâng, khó có thể nói hết được niềm vui của.
Những người làm du lịch với sự kiện Việt Nam chính thức đón khách quốc tế, mở cửa hoàn toàn du lịch.
Thế nhưng để phục hồi thị trường thì nhất là thị trường khách quốc tế như trước khi dịch bệnh diễn ra thì vẫn sẽ là một chặng đường.
Bởi thực tế đã có những rào cản khách quan và những vướng mắc cần phải tháo gỡ.
Thời kỳ cao điểm cuối năm 2019, quý 1 năm 2020, sân bay quốc tế Đà Nẵng ghi nhận bình quân 70 đến 75 chuyến bay quốc tế mỗi ngày.
Tức là mỗi tuần khoảng 500 chuyến. Hiện tại.
Con số này đạt chưa được 1% khi mỗi tuần chỉ có 4 chuyến bay.
Khách quốc tế đến Việt Nam nói chung vẫn là một con số hết sức khiêm tốn.
Điều này trước hết xuất phát từ nhu cầu đi du lịch của du khách chưa cao.
Có nhiều cái lý do.
Cái thứ nhất là vấn đề về chi tiêu cho cái du lịch của khách nước ngoài còn rất nhiều, có nhiều hạn chế.
Vấn đề về khủng hoảng kinh tế, vấn đề về e ngại trong việc đi lại trong du lịch.
Các nước sở tại cũng còn nhiều cái chính sách ràng buộc, cho nên là khách người ta rất là ngại trong cái việc mà đi ra nước ngoài.
Là công ty lữ hành chuyên đón khách quốc tế, đơn vị này cho biết trong hơn một tháng qua.
Khách quốc tế chủ yếu tập trung ở thị trường Đông Nam Á.
Những nguồn khách lớn trước đây như Trung Quốc vẫn chưa thể khai thác.
Những thị trường xa lại cần thời gian chuẩn bị.
Với cái chính sách phòng chống dịch như hiện nay của Trung Quốc thì tôi nghĩ là còn rất là lâu nữa.
Thì chúng ta mới đón được khách Trung Quốc.
Các cái yêu cầu từ các đối tác xa như châu Âu, châu Úc, Mỹ thì đã có.
Thì thông thường là người ta thực hiện chuyến đi, cái kế hoạch của họ là rơi vào tầm khoảng 6 tháng đến một năm.
Nhanh nhất thì 3 tháng.
Thì hy vọng từ tháng 3 cho tới khoảng tháng 8 thì bắt đầu là chúng ta sẽ đón những nguồn khách từ thị trường xa như vậy.
Ngoài những lý do khách quan thì vấn đề mấu chốt quan trọng ảnh hưởng đến lượng khách quốc tế.
Là visa. Hiện nay, việc cấp visa cho khách quốc tế vẫn có những vướng mắc cần tháo gỡ.
Ở thời điểm này á, thì cái việc mà thay đổi trong nhu cầu và thị hướng du khách đã khiến cho cái việc chúng ta áp dụng cái khung pháp lý về thị thực nhập cảnh cho khách du lịch như 2019 á, thì nó đã có một số điểm bất cập.
Cụ thể là khách lẻ tăng rất nhanh, thị thực thì họ có thể họ chủ động họ tự xin.
Nhưng mà nếu xin qua các công ty bảo lãnh thì các công ty bảo lãnh sẽ khó mà đứng ra bảo lãnh được vì họ không quản lý khách, mà chỉ có thể là apply trên cái kênh gọi là e-visa online.
Tuy nhiên thì apply online hiện nay á, thì chắc là do nhu cầu lớn nên là cái thời gian chờ đợi kết quả của e-visa là chậm và một số khách thì không chờ được lâu quá.
Người ta chuyển hướng đi du lịch các nước khác.
Theo đánh giá của các chuyên gia.
phải đến năm hai nghìn hai mươi
Thị trường khách du lịch quốc tế.
Mới phục hồi như thời điểm năm 2000.
Hy vọng rằng khi cửa lớn đã mở.
Các nút thắt nhỏ sẽ sớm được gỡ bỏ.
Để đẩy nhanh quá trình hồi sinh cho ngành du lịch.
Ngày 24 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đang tạm giữ hình sự Huỳnh Minh Tuân.
Sinh năm 1986.
Ngụ tại ấp Đậu Dòng A, xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành.
Về hành vi mua bán thuốc lá điếu nhập lậu.
Vào đêm 23 tháng 4.
Khi tiếp nhận tin báo có đối tượng mua bán hàng cấm.
Là thuốc lá điếu nhập lậu.
Công an huyện Châu Thành phối hợp.
Công an thị trấn Châu Thành, huyện Châu Thành.
Tổ chức tuần tra trên các tuyến giao thông.
Khi đến đoạn đường thuộc khóm 1 thị trấn Châu Thành.
Thì cơ quan công an phát hiện xe mô tô.
Do Huỳnh Minh Tuân điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện bên trong các bao thức ăn thùng giấy.
Được 1.500 gói thuốc lá điếu nhập lậu hiệu Jet và Hero.
Cơ quan công an tiến hành lập biên bản tạm giữ tan vật.
Và phương tiện vi phạm.
Quá trình làm việc bước đầu Tuân khai nhận.
Ngày 22 tháng 4, Tuân liên hệ và mua.
Gói thuốc lá điếu nhập lậu của một người bạn.
Ở tỉnh Long An với số tiền 26 triệu 250 ngàn đồng.
Với mục đích bán lại kiếm lời.
Đến đêm 23 tháng 4.
Khi đang đi bán lại số thuốc lá.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
Vụ việc đang được công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.
Sau thời gian tích cực điều tra.
Ngày 24 tháng 4, Công an huyện Thống Nhất.
Tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố bị can.
Nguyễn Sơn Lâm, 45 tuổi, ngụ tại xã.
Bầu Hàm 2, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết luận điều tra.
Lâm là đối tượng không có việc làm ổn định.
Để có tiền tiêu xài.
Nên Lâm đã tìm cách liên hệ với anh.
Đinh Đình Hải, ngụ huyện Thống Nhất.
Là người chuyên đi thu mua cây.
và nói dối mình là tên Tuấn, ngụ thành phố.
Long Khánh, Đồng Nai cần bán vườn cây cao su.
Sau đó Lâm đã dẫn anh Hải vào một vườn cây cao su.
Không biết của ai chỉ bán cho anh Hải.
Sau đó sợ chủ vườn phát hiện.
Lâm đã đề nghị anh Hải ở lại.
Tự đếm cây định giá rồi gặp nhau.
Tại nơi khác thỏa thuận mua bán.
Anh Hải trả giá số cây cao su trên vườn là 60 triệu đồng.
Lâm đồng ý bán và nhận cọc 20 triệu đồng.
Số tiền còn lại anh Hải hẹn trả sau 10 ngày.
Sau đó anh Hải xác minh vườn cao su trên.
Không phải là của Lâm nên trình báo cơ quan công an.
Vào cuộc xác minh ngày 12 tháng 3.
Khi Lâm đang nhận số tiền còn lại.
Trước cổng chợ Dầu Giây thì bị công an huyện Thống Nhất.
Đồng Nai bắt giữ. Được biết.
Bị can Nguyễn Sơn Lâm có một tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Bằng các nghiệm pháp nghiệp vụ.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về hình sự, kinh tế và ma túy công an.
Thành phố Hồng Ngự phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ liên quan đã kiểm tra bắt quả tang.
Điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu tại khu đất trống.
Thuộc khóm An Thịnh, phường An Bình A.
Thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ.
Ba đối tượng tham gia tiếp tục kiểm tra.
Thu giữ số tiền trên người các đối tượng.
Khoảng 130 triệu đồng.
Tang vật trên chiếu bạc là một bộ dụng cụ.
Lắc tài xỉu và 450.000 đồng.
10 xe mô tô các loại và các tăng vật khác.
Có liên quan, qua làm việc sơ bộ ban đầu.
Đa số các đối tượng đều thừa nhận.
Hành vi đánh bạc ăn thua bằng tiền của mình.
Ngay sau đó, các đối tượng trên đã được đưa về.
Cơ quan công an thành phố Hồng Ngự để làm việc.
Phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Khu công nghiệp Tân Hương với hàng trăm ngàn lao động.
Là một trong những khu công nghiệp trọng điểm.
Trên địa bàn của tỉnh Tiền Giang.
Hàng ngày vào giờ cao điểm, mật độ lưu thông.
Trên tuyến quốc lộ 1 là rất lớn.
Song hàng ngàn công nhân làm việc ở khu công nghiệp Tân Hương.
Nằm dọc trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Tân Hương.
Hàng ngày vẫn liều mình chạy ngược chiều để đi làm.
Bất chấp nguy hiểm và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Đây là hình ảnh phóng viên ghi nhận.
Vào khoảng 6 giờ 45 phút sáng hàng ngày.
Tuyến quốc lộ 1 đoạn gần khu công nghiệp Tân Hương.
Mật độ các phương tiện cũng như người tham gia.
Giao thông rất đông, hàng nghìn công nhân.
Cùng phương tiện chen chúc nhau trên đường.
Và tranh nhau đi để kịp giờ làm.
Nên đoạn đường này thường xuyên xảy ra ủng ứ kẹt xe.
Có những lúc hàng trăm xe máy nối đuôi nhau.
Đi ngược chiều gần cả trăm mét trên quốc lộ.
Tuy biết việc đi ngược chiều là sai quy định.
Và nguy hiểm cho mình và người khác.
Nhưng nhiều công nhân vẫn đánh liều để rút ngắn thời gian.
Chính quyền địa phương đã đầu tư mở rộng tuyến quốc lộ 1.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Và ủng tắc giao thông, cho phép sự lưu thông phía trong.
Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là.
Các phương tiện xe máy được phép lưu thông.
Phía lòng đường của tuyến quốc lộ 1.
Trước tình trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông.
Tỉnh Tiền Giang cũng đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
tăng cường tuyên truyền những quy định của pháp luật
Về trật tự an toàn giao thông.
Cũng như tuần tra kiểm soát, lập lại trật tự an toàn giao thông.
Tránh những tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Bên cạnh đó, người dân nói chung và công nhân nói riêng.
Cũng cần nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Để bảo vệ cho bản thân và những người xung quanh.
Với quy mô sản xuất lớn, sử dụng nhiều thiết bị điện.
Công nhân hoạt động thường xuyên.
Nhưng lại chưa thẩm duyệt thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Đây là yếu tố tiềm ẩn dẫn đến nguy cơ cháy nổ cao.
Ở một số cơ sở sản xuất kinh doanh.
Trên địa bàn của tỉnh Đồng Tháp.
Theo thống kê của công an tỉnh.
Trong quý 1 năm 2000.
Trên địa bàn tỉnh xảy ra ba vụ cháy.
Ở các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Làm thiệt hại trên 1,5 tỷ đồng.
Nguyên nhân chủ yếu là do chập điện.
Trước những diễn biến phức tạp.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Ở các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã tăng cường kiểm tra hướng dẫn.
Và kịp thời chấn chỉnh những thiếu sót vi phạm. Tình hình hiện nay là có một số cơ sở doanh nghiệp khi xây dựng đã đưa vào hoạt động mà chưa có gửi hồ sơ đến phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy để thẩm duyệt theo quy định và chưa được cái nghiệm.
Thu thì vấn đề này thì phòng cũng có lên kế hoạch.
Là tiến hành kiểm tra xử lý các cơ sở này.
Để thực hiện đúng theo quy định pháp luật phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra thực tế tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Chuyên chế biến thực phẩm ngũ cốc.
Thuộc ấp Tân Long, xã Hòa Thành, huyện Lai Vung.
Tổ công tác phát hiện nhiều vi phạm.
Như công trình kho chứa chính được mở rộng.
Nhưng chưa có hồ sơ thẩm duyệt.
Thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Công trình kho chứa phụ chưa được lắp đặt báo cháy tự động.
Kho chính và cả kho phụ chưa được nghiệm thu.
Về phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở được trang bị 11 bình chữa cháy xách tay.
Tuy nhiên tại thời điểm kiểm tra lại mất tác dụng.
Được biết vào ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Cơ sở này đã được lực lượng chức năng kiểm tra.
Và yêu cầu khắc phục những thiếu sót.
Về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đến nay vẫn chưa khắc phục.
Theo chia sẻ của đại diện công ty.
Nơi đây từng xảy ra hai vụ cháy gây thiệt hại tài sản hàng tỷ đồng.
những ý thức trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy
Ở công ty này lại còn chủ quan thờ ơ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính.
Đối với công ty.
Với hành vi không thực hiện văn bản yêu cầu.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Của cơ quan có thẩm quyền.
Có thể nói, vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy rất quan trọng.
Ngoài việc am hiểu kiến thức pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở cần phải có đầy đủ dụng cụ phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Nhân viên cần được huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Phải có giấy chứng nhận đủ điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Có phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã được phê duyệt, tổ chức lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở.
Thấy là bên phần của em thì cũng còn nhiều thiếu sót, em sẽ cố gắng khắc phục những cái phần.
Thiếu sót đó, ví dụ như là em sẽ cho những anh em công nhân á là đi tập huấn phòng cháy chữa cháy thì em cũng sẽ đôn.
đã tiến hành kiểm tra một trăm bốn mươi ba cơ sở

kiến nghị khắc phục một trăm hai mươi chín thiếu sót
Qua đó lập biên bản 143 trường hợp, kiến nghị khắc phục 129 thiếu sót về.
Phòng cháy chữa cháy như phương tiện thiết bị.
Bình chữa cháy cần đảm bảo chất lượng.
Giám sát bảo dưỡng thường xuyên.
Một số bản nội quy bị mờ không rõ chữ.
Vệ sinh ở một số cơ sở còn kém.
Do mất điện không đảm bảo an toàn.
Chưa thẩm duyệt hồ sơ phòng cháy chữa cháy.
Chưa lắp đặt hệ thống báo cháy.
Một số công nhân hút và vứt tàn thuốc.
Tại nơi sản xuất.
Qua kiểm tra đã xứ phạt vi phạm hành chính.
Trường hợp với tổng số tiền 22.800.000 đồng. Để bảo vệ tài sản và tính mạng của con người tại các cơ sở sản xuất kinh doanh, người đứng đầu công ty doanh nghiệp cần tuân thủ các quy định của pháp luật và an toàn phòng cháy chữa cháy, kịp thời khắc phục những hạn chế thiếu sót nhằm.
phòng cháy chữa cháy cần đảm bảo an toàn
Đã có gần 7.000 trẻ được tiêm. Đây là đợt vaccine thứ 37 của tỉnh với 31.000 liều Moderna được phân bổ từ Bộ Y tế. Theo ghi nhận trong những ngày qua, học sinh các trường trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã được y bác sĩ thăm khám sức khỏe sàng lọc, tư vấn và hướng dẫn kỹ càng ngay tại điểm tiêm. Đa số các em có mặt sớm hơn dự định để chờ lượt tiêm phòng Covid-19. Thuận lợi là cái sĩ số học sinh của nhà trường ít. Cái thứ hai là được sự đồng thuận của phụ huynh.
và hướng dẫn kỹ càng ngay tại điểm tiêm
đề số các em có mặt sớm hơn dự định

phòng cháy chữa cháy cần đảm bảo an toàn
Được các trường thực hiện liên tục bằng nhiều hình thức.
Từ các nhóm riêng với phụ huynh.
Trong các giờ sinh hoạt chủ nhiệm.
Và trong buổi sáng chào cờ đầu tiên sau 2 năm dịch bệnh.
Và công tác chuẩn bị tâm lý sẵn sàng.
Cho các em cũng được.
Các em tăng cường cái vitamin C, rồi sáng hôm nay thì phải cho các con mình ăn no, rồi thoải mái tinh thần để các con tới đây để tiêm. Thì trong buổi sáng hôm nay thì ngay cái đầu giờ thì tôi cũng đã có một cái buổi sinh hoạt nho nhỏ để tạo cái không.
Khí vui cho các con để các con cảm thấy thoải mái và không có gì phải lo lắng để mà được tiêm chủng.
Lúc đầu về vaccine thì mình cũng băn khoăn lắm.
Bởi vì là khi mà người lớn mình được tiêm.
Thì mình cũng có những triệu chứng như là sốt nóng.
Đó rồi cũng suy nghĩ tại vì sợ.
Nếu mà tiêm cho bé.
Thì bé về bé cũng bị sốt nóng.
Có sợ bị biến chứng gì không á.
Nhưng mà sau khi theo dõi là các học sinh.
Từ lớp 7 đến lớp 12 đã được tiêm.
Thì trên báo đài.
Thì mình cũng thấy là.
Được sự quan tâm.
Các giáo viên cũng đã hướng dẫn.
Rồi bên y tế cũng.
Có nhiều cái thông tin tuyên truyền.
Thì thấy các bé không có vấn đề gì cả.
Nên cho nên mình nghĩ là mình tin tưởng.
Mình muốn là con mình cũng được tiêm.
Để được đi học an toàn như các bạn.
Những ngày qua, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Đã phối hợp với ngành giáo dục.
Tổ chức đoàn đến giám sát kiểm tra công tác.
Thực hiện tiêm chủng cho trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi tại thành phố Biên Hòa.
Và một số huyện thành phố.
Theo đánh giá, quy trình tiêm được tổ chức đúng quy định.
Quá trình nhập liệu trả kết quả được thực hiện.
Ngay sau khi tiêm xong.
Quan trọng nhất là đa số trẻ được tiêm.
Đều rất vui vẻ, phấn khởi.
Hiện nay qua khảo sát ở thực tế.
Tại đây tôi thấy là Biên Hòa tổ chức rất tốt.
Đây cũng đảm bảo cái an toàn cho.
Vừa tiêm rồi.
sắp tới qua kinh nghiệm chúng ta thấy
Như vậy thì chúng ta có thể áp dụng thêm các đối tượng.
Nhỏ hơn 5 tuổi sắp tới sau đây.
Chúng ta tạo cái miễn dịch cộng đồng tốt hơn.
khi chúng ta tạo được biển dịch cộng đồng
Thì coi như là có thể là hạn chế cái phát triển.
Của virus và chấm dứt cái dịch bệnh sớm.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Hiện có hơn 407 trẻ em.
Từ 5 đến 11 tuổi đang học tập và sinh sống.
Tính đến sáng 23 tháng 4.
Đồng Nai đã tiêm cho hơn 6,6 ngàn trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi.
Với những trẻ có vấn đề sức khỏe không tiêm được.
Trong đợt này sẽ được giới thiệu chuyển tuyến.
Và tiêm ngay sau đó tại các bệnh viện tuyến tỉnh.
Được biết, sau 31.000 liều vaccine.
Đợt này sắp tới, Đồng Nai sẽ được phân bổ.
Thêm 40 liều nữa để tiếp tục.
Triển khai tiêm cho trẻ.
Thưa quý vị, liên quan đến việc bắt quả tang.
Doanh nghiệp Đèn Ống, công ty cổ phần.
Bóng đèn điện quang, đường số 3.
Khu công nghiệp Biên Hòa 1, phường An Bình.
thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đổ chất thải công nghiệp chưa qua xử lý môi trường.
Trong quá trình khai quật.
Những vị trí bên trong, lực lượng chức năng.
Đã phát hiện hơn 42 tấn chất thải nguy hại.
Cụ thể, lực lượng phòng cảnh sát môi trường.
Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp cùng các cơ quan chức năng.
Đã tiến hành khai quật các vị trí bên trong.
Xí nghiệp đèn ống, công ty cổ phần.
Bóng đèn điện quang, qua đó phát hiện hơn.
42 tấn chất thải nguy hại.
Số chất thải được phát hiện này gồm.
Miếng thủy tinh nhiễm chất thải nguy hại.
Và nước thải từ quá trình xay nghiền bóng đèn thải.
Bước đầu qua test nhanh.
Nước thải, xác định độ pH.
Vượt 7 lần cho phép. Được biết.
Trong vỏ bóng đèn thải.
Có chứa thủy ngân và lưu huỳnh.
Nên độc hại nếu không được xử lý theo quy định.
Dự kiến trong ngày mai.
Ngày 25 tháng 4, lực lượng công an.
Tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng.
Khai quật tại các vị trí nghi vấn khác.
Bên trong xí nghiệp đèn ống để tiếp tục.
Mở rộng điều tra làm rõ.
Công ty cổ phần vận tải.
Đường sắt Hà Nội Harako vừa cho biết.
Từ 8 giờ ngày 25 tháng 4.
Đường sắt chính thức mở bán vé tàu.
Thống nhất phục vụ hành khách đi lại.
Trong đợt cao điểm vận tải hè.
Hai mươi hai từ ngày 26 tháng 5.
Đến ngày 21 tháng 8.
Theo đó, đường sắt.
Chạy lại đôi tàu khách thống nhất.
Se 12 và kéo.
Hành trình Hà Nội Sài Gòn như cũ.
Đối với đôi tàu se ba mươi bốn.
Trước đó do ảnh hưởng dịch covid mười chín.
Diễn biến phức tạp sau Tết.
Nhu cầu hành khách đi lại sụt giảm mạnh.
Đường sắt tạm ngừng chạy đôi tàu.
Se 12 rút ngắn hành trình đôi tàu.
Se 34 chỉ chạy giữa Đà Nẵng Sài Gòn.
Trước mắt, đường sắt mở bán.
Bốn đôi tàu khách thống nhất chạy hàng ngày.
Trên tuyến Bắc Nam gồm.
Hiện đường sắt vẫn đang bán.
Vé tàu phục vụ hành khách đi lại.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng năm.
Ngoài các đôi tàu đã lập trước đây.
Gần kín chỗ, đường sắt mới đây.
Đã lập thêm nhiều mắc tàu trên tuyến.
Sài Gòn Nha Trang, Hà Nội Hải Phòng.
Thưa quý vị, phố đêm Hoàng Thành Huế.
Một điểm nhấn độc đáo, hấp dẫn.
Trong bức tranh du lịch Huế về đêm.
Vừa được ra mắt người dân và du khách.
Trong những ngày đầu tiên hoạt động.
Đã có hàng nghìn người dân.
và du khách quốc tế đến tham quan.
Đây cũng là một sản phẩm nhằm kích cầu.
Phục hồi du lịch của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 tới đây.
Huế về đêm, dưới muôn ánh đèn màu.
Thành trì Cố đô hiện lên thật lung linh.
Và cổ kính.
Trong không gian Huế xưa, du khách sẽ có dịp.
Thưởng thức lễ hội đặc sắc.
Mô phỏng lễ hội triều Nguyễn.
Điển hình như nghi thức đổi gác.
Tại cổng Ngọ Môn cùng biểu diễn nghệ thuật.
Diễn xướng cung đình Huế.
Tất cả đều tạo nên một không gian Huế xưa.
Hoài cổ mà không kém phần hấp dẫn.
Nhẹ nhàng, cho nên có đặc trưng của Huế. Về âm nhạc thì mình thấy là nó cũng sâu lắng hơn, nhẹ nhàng hơn, không xô bồ như các thành phố khác. Đây là lần đầu tiên.

Rất là buồn. Nhưng mà nếu mà có những cái phố đi bộ hoặc là có những cái văn hóa mà đi bộ như này thì mình cảm thấy là.
Thành phố sẽ sôi động và trẻ trung hơn ạ.
Sẽ thu hút.
Nhiều khách du lịch tới Huế ạ.
Khám phá phố đêm, du khách.
Được hòa mình vào không gian văn hóa cộng đồng.
Trải nghiệm các trò chơi dân gian thú vị.
Tìm hiểu về làng nghề truyền thống.
Và thưởng thức ẩm thực địa phương.
Bên cạnh không gian hiện đại.
Của khu phố Tây, sự nhộn nhịp.
Của phố đêm Hoàng Thành Huế như.
Một làn gió mới tạo nên nét đặc trưng.
Trong bức tranh du lịch Huế.
Phố đêm Hoàng Thành Huế sẽ.
Nó sẽ khác hoàn toàn.
Các cái phố đi bộ, phố đêm của các khu vực khác.
Trên cả nước nó cấu thành.
Ở cái không gian xưa, không gian duy nhất.
Hiện có đó là.
Cái không gian kiến trúc.
Thuộc quần thể di sản.
Cố đô Huế, một trong những cái di sản.
Mà được UNESCO đã vinh danh.
Giai đoạn thí điểm.
Phố đêm phục vụ người dân và du khách.
Vào thứ sáu và thứ bảy hàng tuần.
Trên hai trục đường Lê Huân và.
Tháng 3 là cơ sở tiến đến.
Hình thành tổng thể phố đêm Hoàng Thành Huế.
Trong thời gian tới.
Nếu muốn thưởng ngoạn một không gian.
Mang dáng dấp của sự hoài cổ.
Thì phố đêm Huế xưa sẽ là điểm đến.
không thể bỏ lỡ dành cho du khách.